Vinh dự với tên gọi Thành phố vì Hòa bình, mong rằng những người con của thủ đô sẽ tiếp tục khẳng định giá trị quan trọng của danh hiệu này.
Chúng ta hãy cùng vươn tới một thành phố Hà Nội của tương lai xanh, sạch, đẹp và thông minh.